Tại tỉnh Bình Phước đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan văn hóa thể thao các dân tộc thiểu số lần thứ 6 năm 2019 với chủ đề Sắc Xuân Hội Tụ.
Bình Phước là nơi định cư và sinh sống của khoảng 40 dân tộc khác nhau với một nền văn hóa đa dạng, đặc sắc.
Sau hơn 20 năm tái lập tỉnh, đến nay đời sống kinh tế xã hội của bà con người đồng bào dân tộc trên địa bàn nhìn chung đã có những bước phát triển đáng kể.
Tham dự liên hoan lần này có 12 đoàn thuộc các huyện, thị xã và trường phổ thông dân tộc nội trú tham dự.
Liên hoan là dịp để các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Bình Phước cùng giao lưu và giới thiệu nét văn hóa truyền thống đặc sắc của dân tộc mình.
Qua đó thúc đẩy tình đoàn kết và trao đổi kinh nghiệm trong việc xây dựng, phát triển phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao ở cơ sở.
Liên hoan diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 3, với nhiều nội dung như trình diễn trang phục truyền thống, hội thi văn nghệ, đi cà kheo, bắn nỏ, trưng bày không gian văn hóa và ẩm thực truyền thống.